Thưa quý vị, khi thời tiết chuyển mùa, dịch bệnh dễ bị bùng phát.
Trong đó, bệnh zona thần kinh là một ví dụ điển hình.
Vâng, bệnh tuy không nguy hiểm đến tính mạng, thế nhưng ảnh hưởng nhiều đến chất lượng cuộc sống.
Chính vì vậy, các bậc phụ huynh cần phải theo dõi khi mà phát hiện những triệu chứng bất thường của trẻ.
Để tránh những biến chứng đáng tiếc có thể xảy ra.
Vào những thời điểm thời tiết thất thường, không khí nồm ẩm như hiện nay.
Chị Yến ở Hà Nội rất lo lắng cho sức khỏe của chị và hai con khi dịch bệnh dễ bùng phát.
Đặc biệt là bệnh zona thần kinh vì chị và cháu lớn đã mắc phải trước đó.
Trước thì chị nghĩ đây là bệnh đơn giản.
Chỉ cần chữa theo kinh nghiệm dân gian như nhai gạo nếp và đỗ xanh và đắp vào vết thương sẽ khỏi.
Thế nhưng sau khi áp dụng cách chữa dân gian này thì vết thương của chị ngày càng nặng.
Lúc này chị mới đi khám, bác sĩ kết luận chị bị nhiễm trùng vết thương.
Thời gian điều trị phải kéo dài.
Lúc trước thì cũng không biết đâu.
Thì đâm ra là cũng chỉ ở nhà chữa thôi.
Bởi vì tôi thấy cái bệnh này thì nhiều các ông bà rồi hàng xóm cũng bảo là mọi người bị đầy mà.
Đấy thì cũng chả biết gì thì ở nhà chữa mà thấy lâu khỏi lắm.
Mà tay kiểu mọc các cái mụn nước ấy, mà tôi thấy nó lan nhanh mà nó cứ loét loét ý.
Tôi thì cứ nghe lời chị hàng xóm thì tôi cũng nhai gạo nếp với cả đỗ xanh nhai với nhau.
Rồi đắp vào cái chỗ.
Vết bị này này, nhưng mà thấy càng thấy nó càng loét ra và các cái mụn nước, sốt ruột quá thì mãi không thấy khỏi.
Thì về sau tôi mới đi gặp bác sĩ, thì bác sĩ mới bảo là cái bệnh này thì không nên chữa tại nhà mà.
Bác sĩ cho kê đơn thuốc thì bác chữa cho tôi thì tôi lúc đấy về sau rồi mới hết được.
Thực sự là nó là không nên, bởi vì là những cái tổn thương như vậy mình cố gắng là mình tránh có những cái tổn thương gây nên nhiễm khuẩn.
Đấy, và những cái động tác như mình đắp, mình nhai.
Xong rồi là những cái.
Ngoài những cái việc đấy ra thì có thể là dùng những cái loại khác để đắp nữa thì nó sẽ làm cho có thể gây nhiễm khuẩn da.
Là bệnh do virus Herpes zoster gây ra. Đây cũng chính là loại virus gây bệnh thủy đậu.
Khi có điều kiện hoạt động, virus này làm dây thần kinh cảm giác dưới da bị tổn thương và gây nên tình trạng nổi đỏ, ngứa, đau nhức, mủ trắng.
Những biểu hiện thường gặp của bệnh.
Đau dây thần kinh, đau nhức, bỏng rát, ngứa. Mọc mụn nước, các mụn nước mọc thành chùm.
Liên kết với nhau thành bọng nước.
Người bệnh có cảm giác ngứa nhưng không đau.
Thông thường là zona thần kinh mình hay gặp ở những cái thời tiết mùa đông xuân, mùa nồm, đấy, mùa mùa mưa phùn ấy.
Thì là nó dễ, người ta chỉ nhận thấy rằng trên cái yếu tố dịch tễ thì thấy rằng đấy là cái thời điểm mà virus dễ bị nhiễm nhất.
Zona thần kinh là một bệnh rất hay gặp.
Bệnh này là do virus gây nên.
Nó nằm trong nhóm asbest gây nên.
Này rất dễ chẩn đoán là bởi vì chúng ta sẽ thấy các cái tổn thương ở trên da.
Thường là nó chỉ ở một bên của cơ thể.
Ví dụ ở trên mặt thì chúng ta cứ lấy một nửa cái mặt này sang bên, nó chỉ bị từ bên này trở sang.
Từ bên này chuyển sang bên này.
Chứ không bao giờ nó lan sang cả hai bên.
Theo các chuyên gia, cũng như bệnh thủy đậu, bệnh zona thần kinh là bệnh truyền nhiễm, có thể phát triển thành dịch vào mùa mưa.
Khi thời tiết giao mùa, độ ẩm không khí cao.
Bệnh có thể tự khỏi trong vòng 2 đến 3 tuần.
Bệnh có thể lây truyền từ người bị nhiễm sang trẻ em hay người lớn mà những người này trước đây không mắc bệnh thủy đậu.
Những người đã mắc bệnh thủy đậu sẽ không bị nhiễm zona từ người khác.
Cũng có nhiều biến chứng, ví dụ như là những cái mà gây nên cái liệt bảy ngoại biên.
Đấy, nó có thể nó gây nên mặt này, rồi liệt mạch này, rồi có thể là những cái tổn thương mà do cái yếu tố tổn thương thần kinh nó gây nên.
Ngoài cái biến chứng của cái liệt 7 ngoại biên ra.
Thì còn có thể gây nên triệu chứng khác, ví dụ như là có thể gây nên cái hiện tượng bí tiểu nữa.
Đó nhất là những cái zona nó gọi là zona cùng cụt.
Chẩn đoán bệnh zona khi đã xuất hiện mụn nước, bọng nước rất dễ dàng.
Khi mới có triệu chứng đau thường dễ bị nhầm với các bệnh lý đau khác.
Các mụn zona chỉ xuất hiện ở một bên cơ thể, phát triển thành từng nhóm nhỏ.
Trong có nước được gọi là những mụn nước, sau đó vỡ ra để lại sẹo vảy, kéo dài khoảng vài tuần.
Trong những trường hợp nặng, mụn nước có thể để lại những vết sẹo vĩnh viễn, đau nhức hoặc có thể hơi tê và làm nhạt màu da.
Vâng, việc nhầm lẫn các tổn thương vì bị zona thần kinh, giời leo hay là kiến ba khoang.
Cộng với việc tự ý mua thuốc và bôi nhiều cho mau khỏi dẫn tới rất nhiều hậu quả tai hại.
Và để hiểu rõ hơn những hậu quả của bệnh thì xin mời quý vị và các bạn cùng đến với phần tư vấn của chương trình.
bệnh zona thần kinh do sử dụng bệnh
bệnh zona thần kinh do sử dụng bệnh
Do sự trở lại của virus gây bệnh thủy đậu, chỉ xảy ra với người từng bị thủy đậu.
Tổn thương thường xảy ra và lan ở một bên cơ thể. Mụn to, dịch đục rất rõ ràng.
Bệnh giời leo do tiếp xúc với côn trùng có độc tính, xuất hiện bất cứ lúc nào, có thể bị ở bất cứ vị trí nào trên cơ thể, không có các mụn nước phồng to.
Zona thần kinh do là một bệnh do virus gây nên, cho nên nó cũng nếu cơ thể mình khỏe thì nó cũng tự khỏi.
Đấy, ở trên một cái người hoàn toàn không có một bệnh gì đó thì nó vẫn là tự khỏi.
Thế còn nó rất khó khỏi và chữa rất khó khi mà nó trên một người bệnh lại có một cái bệnh mãn tính.
Tôi nói ví dụ như người bệnh bị suy giảm miễn dịch, người bệnh bị ung thư chẳng hạn.
Ung thư mà lại bị zona, hoặc là những người bệnh mà gọi là bị HIV.

Khi mà có những triệu chứng nghi ngờ, ví dụ như tự nhiên thấy một cái rát đỏ trên da.
Trên đấy có những cái mụn nước tạo thành chùm chùm chùm như chùm nho ấy.
Và đặc biệt là có đau thì việc đầu tiên là nên đến khám bác sĩ.
Vì sao phải đến khám bác sĩ sớm? Bởi vì là những cái tổn thương của zona thần kinh.
Nếu phát hiện sớm, điều trị sớm trước 72 tiếng, nó gọi là trước 3 ngày.
Thì cái nguy cơ mà cái đau thần kinh sau zona nó sẽ ít hơn rất là nhiều.
Bệnh zona thần kinh dễ dẫn tới những biến chứng nguy hiểm như bội nhiễm gây tổn thương da, viêm não, viêm màng não, viêm gan, thận.
Thậm chí có những người liên tục bị tái phát, đau kéo dài.
Đặc biệt giai đoạn đau sau zona, người bệnh còn thường bị trầm cảm.
Vì vậy, bệnh cần được phát hiện và chữa trị đúng cách.
Khi bị bệnh cần đi khám bác sĩ để sử dụng thuốc điều trị thích hợp.
Không nên sử dụng cách chữa dân gian như nhai gạo nếp với đỗ xanh đắp lên vết thương tránh nhiễm trùng.
Không nên kiêng tắm rửa khi bị bệnh.
Cần vệ sinh sạch sẽ, giữ vùng tổn thương sạch sẽ khô ráo.
Mặc quần áo rộng.
Để tránh cọ phải vết thương hoặc làm vết thương bị vỡ và lây lan.